Không chỉ cung cấp các chương trình học bổng cho các du học sinh Việt Nam sau khi học xong trở về nước.
Chính phủ Australia vẫn tiếp tục hỗ trợ cho các cựu sinh viên với mong muốn các bạn khi trở về sẽ góp phần vào sự thịnh vượng và phát triển toàn diện của Việt Nam.
Đây là một buổi chào đón gần 30 cựu sinh viên Việt Nam tham gia chương trình học bổng của chính phủ Australia mới trở về nước.
Sau khi theo học các khóa thạc sĩ trong các lĩnh vực như tư pháp và tội phạm học, kinh tế học phát triển.
Thương mại quốc tế, quản trị và chính sách công, nông nghiệp và phân tích tài chính tại nhiều trường đại học khác nhau ở Australia.
Họ trở về và sẽ áp dụng những trải nghiệm trong quá trình học tập, sinh sống ở Australia để tạo nên những thay đổi tích cực trong lĩnh vực chuyên môn của mình.
Tôi nhận thấy rằng là cái việc mình đi học là để trở về và để không bỏ lại ai ở lại sau.
Và cái việc đó là việc tôi nghĩ là những điều quan trọng nhất của một người khi đi học.
Đó là chúng ta trở thành một cái phần.
Của một cái lớn hơn, một cái network, một cái mạng xã hội, một cái mạng chuyên gia mà ở đó mình đóng góp những sức rất là nhỏ thôi.
Nhưng mà có ý nghĩa thực tế cho xã hội.
Một trong những cái tiêu chí để học bổng Úc, học bổng chính phủ Úc lựa chọn những người được học bổng.
Đấy là khả năng đóng góp cho cộng đồng xã hội khi mà người đó học xong và trở về nước.
Thì tôi chắc chắn rằng là những cái kiến thức và những cái mối quan hệ mà các bạn sinh viên được học bổng.
Có được ở trong thời gian ở Úc cũng như ở những cái nước khác thì sẽ rất là hữu ích cho cái việc đóng góp chung cho cộng đồng sau này.
Hiện nay, thông qua nhiều hoạt động xã hội và chuyên môn như xây dựng các nhóm chuyên môn.
Tổ chức các hoạt động kết nối, hội thảo và nghiên cứu chuyên đề.
Bên cạnh những hỗ trợ tài chính từ Quỹ hỗ trợ cựu sinh viên Australia.
Chính phủ Australia cũng đang tăng cường và phát triển mạng lưới gồm gần 70.000 cựu sinh tại Việt Nam.
Giáo dục là trọng tâm của quan hệ hợp tác giữa Australia và Việt Nam suốt 45 năm qua.
Australia và Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 19 tháng 2 năm 1900.
Chỉ một năm sau đó, vào năm 1974, các suất học bổng đầu tiên đã được trao cho sinh viên Việt Nam để theo học tại Australia.
Như vậy, mối quan hệ đối tác này đã có một lịch sử lâu dài.
Và cho tới nay đã có khoảng 60.000 đến 70.000 sinh viên Việt Nam đã và đang học tập tại Australia.
Đây cũng là minh chứng cho thấy.
Sinh viên Việt Nam luôn nằm trong nhóm xuất sắc nhất thế giới và có đủ năng lực học tập.
Cũng như thành công ở bất cứ đâu.
Chúng tôi tin họ đã, đang và sẽ có những đóng góp rất lớn cho sự phát triển của Việt Nam.
Có thể thấy các hoạt động cũng như các chương trình hỗ trợ cho các cựu du học sinh Việt Nam.
Trong cả quá trình học tập và sinh sống tại Australia cũng như khi trở về.
Không chỉ giúp cựu sinh viên vận dụng những kiến thức và kỹ năng chuyên môn vào nghiên cứu.
Tổ chức các khóa đào tạo, hội thảo và cải thiện hệ thống cũng như quy trình tại nơi làm việc.
Mà còn góp phần không nhỏ vào việc tăng cường kết nối giữa hai quốc gia.